hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bất kỳ ai cũng mong muốn được sum vầy đón Tết bên gia đình và người thân.
Thế nhưng không phải ai cũng được trọn vẹn như vậy.
Đối với các em học viên của các trường Học viện Công an Nhân dân thì không phải em nào cũng được trở về bên gia đình, mà có những em phải ở lại trường để trực Tết.
Vâng, và để động viên chia sẻ cùng với các em học viên trực Tết, Đoàn Thanh niên Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã tổ chức hoạt động bánh chưng ngày Tết.
Cùng các em đón một cái Tết ấm áp đoàn kết bên người thầy, người cô và các bạn đồng đội của mình.
Đây là năm đầu tiên em Đoàn Xuân Đô trực Tết tại trường và đón một cái Tết xa nhà.
Tuy có nhớ không khí Tết gia đình, nhưng cảm thấy vui vì em và những người bạn của mình sẽ được cùng nhau đón Tết dưới mái trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Những chiếc bánh chưng tự gói, có những vụng về và cả những bỡ ngỡ, bởi đây là lần đầu tiên các em tự tay làm bánh chưng.
Nỗi nhớ nhà đã.
Vơi đi và thay bằng một niềm vui, sự hân hoan khó tả.
Từ trước đến giờ em vẫn chưa bao giờ gói bánh chưng cả.
Và ngày hôm nay thì tại đây em được gói bánh chưng cùng thầy cô và các bạn.
Cái Tết xa nhà đầu tiên nó cũng khá là buồn.
Xong khi mà tất cả mọi người ở đây ạ, và bọn em coi thầy cô như là cha mẹ và coi đồng chí như là anh em.
Thì thực sự là cái nỗi buồn nó vơi đi rất là nhiều.
Và em cảm thấy ở đây như là một mái ấm thực sự ạ.
Trong không khí đầm ấm, thầy Nguyễn Văn Thuận, phó hiệu trưởng nhà trường cũng đã tự tay hướng dẫn các em gói bánh.
Không còn khoảng cách giữa thầy và trò, chỉ còn đó là những tình cảm thân thương, trìu mến.
Gương mặt ai cũng nở những nụ cười, những ánh mắt rạng rỡ biết nói.
Trực Tết năm nay, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân có gần 200.
Các em học viên và sẽ chia làm hai đợt.
Riêng trong đợt 1, nhà trường sẽ tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa để các em lần đầu tiên ăn Tết xa nhà sẽ không cảm thấy buồn.
Với mong muốn là tạo được một cái không khí đầm ấm, vui vẻ, sum vầy.
Và đồng thời xua tan đi, làm vơi đi những cái nỗi nhớ, sự cô đơn của tất cả các bạn học viên.
Mà đang không được về sum họp cùng với gia đình ngày Tết mà phải đang thực hiện nhiệm vụ.

Cô cũng như là ban chấp hành đoàn thanh niên nhà trường đều chia sẻ động viên.
Và cùng với các bạn trải qua những cái ngày thật đẹp và thật có ý nghĩa của những ngày cuối năm.
Thành quả sau hơn 2 giờ tự tay làm bánh, hơn 100 chiếc bánh chưng tự gói cũng sẽ được chính tự tay các em thổi lửa và cùng nhau nấu bánh.
Bên bếp lửa hồng, thầy và trò trường Cao đẳng An ninh Nhân dân cùng cất cao tiếng hát đón chào một mùa xuân mới. Chúc các em là cố gắng là yên tâm phấn khởi và hoàn thành tốt cái nhiệm vụ trong cái thời gian trực Tết. Và mặc dù là ở xa gia đình, mặc dù là.

thành quả sau hơn hai giờ tự tay làm bánh hơn một trăm linh chiếc bánh trưng tự gói cũng sẽ được chính tự thổi lửa và cùng nhau nấu bánh

thành quả sau nữa tự tay làm bánh hơn một trăm linh chiếc bánh trưng tự gói cũng sẽ được chính tự thổi lửa
Thờ cúng tổ tiên, ông Thạch còn mang cát chia cho cả hàng xóm để đặt lên bàn thờ, ngưỡng vọng về tổ tiên.
Cát Hoàng Sa khác với cát trong đất liền, đó là những hạt cát trắng, mịn, tinh khiết như sương mai.
Mỗi hạt cát dường như có sự kết dính với nhau, nhưng khi đổ ra bát hương thì mịn màng như bột sắn.
Ông Thạch là con cháu của các bậc tiền nhân đã ra Hoàng Sa từ thuở trước.
Trong tâm tưởng của ông, những hạt cát này có một phần xương thịt.

Đảo Hoàng Sa dù xa nhưng rất gần như bên hiên nhà.
Cây xanh này được ông Thạch vào đảo Hoàng Sa và mang về chăm sóc.
Ngày Tết trở về nhà, ông Thạch thường trông nom cây để nhớ về hòn đảo Cồn Cào, cát trắng, san hô.
Nhớ về mấy chục năm xuôi ngược trên biển và gắn bó với hòn đảo máu thịt chủ quyền.
Sau nhiều năm, từ một cây nhỏ giờ đã trở nên xanh tốt.
Ông Thạch đặt cho cây này cái tên là Hoàng Sa.
Chuyến đi biển cuối năm trở về, món quà của ông Thạch dành cho vợ là nắm cát Hoàng Sa.
Cát đặt lên bàn thờ.
Cát để chăm sóc cây và cát để mang đi biếu bà con xóm giềng ở đảo.
Đó là món quà quý nhất của người dân trên đảo trong ngày xuân.
Xung kích tình nguyện của tuổi trẻ lực lượng vũ trang, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh An Giang đã phối hợp với Công an Long Xuyên.
Tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông, góp phần mang lại bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa và thiết thực của đoàn viên thanh niên công an tỉnh An Giang.
Trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016 này.
Để người dân đón Tết trong yên bình, vui vẻ, thì Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã phối hợp với công an các phường trọng điểm.
Trên địa bàn thành phố như phường Mỹ Long, phường Mỹ Xuyên, phường Mỹ Bình, phường Mỹ Hòa, phường Mỹ Thạnh.
Đã lên kế hoạch đảm bảo trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Với từ 4 đến 8 chốt mỗi ngày, được chia ra các giờ cao điểm khác nhau, đứng chốt chặn và tham gia tuần tra.
Tại các khu vực tập trung đông người. Tất cả các chi đoàn trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Đều phải bố trí lực lượng, đảm bảo mỗi chốt trực phải có từ hai đồng chí trở lên làm nhiệm vụ.
Các đoàn viên thanh niên công an tỉnh và cán bộ chiến sĩ công an các phường trên địa bàn thành phố.
Đẩy mạnh việc tuần tra kiểm soát, đồng thời hỗ trợ tại các chốt điều hòa, phân luồng giao thông.
Giải tỏa các ùn tắc, đồng thời phối hợp công tác tuần tra, giải tỏa lấn chiếm lòng lề đường.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm đảm bảo cho người dân vui xuân đón Tết Bính Thân năm 2016 trong an lành.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Tăng cường tuần tra kiểm soát thường xuyên liên tục trên tất cả các tuyến đường thủy nội địa.
Để ngăn ngừa các loại tội phạm và các tàu thuyền vi phạm luật giao thông đường thủy.
Càng về những ngày giáp Tết, mật độ các tàu thuyền tham gia giao thông trên các tuyến sông.
Thuộc địa bàn tỉnh Bạc Liêu lưu thông dày đặc và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Đa phần các lỗi vi phạm là chở quá vạch mức nước an toàn, phương tiện chở hàng nguy hiểm.
Độc hại, phương tiện không đăng ký, đăng kiểm, quá hạn đăng kiểm.
Để chủ động hơn nữa trong việc kiềm chế tai nạn giao thông trên tuyến đường thủy nội địa.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó tập trung tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông, tập trung đông đúc tàu thuyền qua lại.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường thủy. Trạm cảnh sát đường thủy Ninh Quới là.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về các lỗi như không đăng ký đăng kiểm.
Lỗi phương tiện không bằng chứng chỉ và kiểm tra các bến đò khách ngang sông.
Để kiểm tra, để xử lý, nhắc nhở có những lỗi vi phạm cần nhắc nhở, nhắc nhở.
Còn những lỗi vi phạm mà cần xử lý thì xử lý thật nghiêm để đảm bảo cho an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Bính Thân năm 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn tích cực tuyên truyền.
Thường xuyên kiểm tra.
Độ an toàn của các phương tiện về chứng chỉ của các thuyền viên.
Áo phao, dụng cụ nổi trên các bến đò khách ngang sông để ngăn chặn tai nạn xảy ra.
Tôi chủ phương tiện được sự tuyên truyền của mấy anh giao thông đường thủy.
Tôi luôn chấp hành tốt luật giao thông đường thủy.
Không chở quá tải quá khổ để đảm bảo an toàn giao thông trong dịp Tết này.
Với nỗ lực và quyết tâm cao của lực lượng chức năng trong việc đảm bảo an toàn giao thông.
Cho người dân vui xuân đón Tết, thì hy vọng mỗi người dân khi sử dụng.
Phương tiện lưu thông trên các tuyến sông, hãy là người nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông.
Có như vậy mới giảm thiểu được tai nạn giao thông để người dân an tâm.
Đón một cái Tết Bính Thân 2016 vui tươi, hạnh phúc.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 6 tháng 2.
Làm chết 22 người, bị thương 24.